Từ ngày mùng 3 Tết đến nay, ngư dân các xã ven danh thắng quốc gia Đầm Ô Loan, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Chúng đậm tôm đất tự nhiên với giá từ 150 đến 300 nghìn đồng một kg.
Tùy theo kích cỡ, trung bình mỗi ngày ở đây một người có thu nhập khoảng 500.000 đồng.
Theo bà con ngư dân, tôm đất xuất hiện nhiều trên đầm Âu Loan là do thời tiết đang dần ấm lại sau nhiều ngày mưa lạnh.
Bình quân mỗi đêm, một miệng chấn của một ngư dân khai thác bằng lưới thu về ít nhất từ 2 đến 3 kg tôm đất.
Không chỉ mang lại thu nhập cao cho ngư dân, người mua tôm đất về ăn còn có quan niệm sẽ mang lại nhiều may mắn trong năm mới.
Tôm đất là đặc sản tự nhiên nước lợ rất quý trên đầm Âu Loan, là món ăn ngon tươi sống, bổ dưỡng.
Nên mặc dù bán với giá khá cao, từ 150 đến 300 nghìn đồng một kg.
Nhưng ngư dân ven đầm vẫn không đủ tôm cung ứng cho thị trường.
Nhiều ngày qua, bà con phải tạm gác lại chuyện vui chơi, tranh thủ khai thác tôm đất, kiếm thêm thu nhập, lấy may những ngày đầu năm mới.